Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, giải hội tụ nhiệt đới có trục vào khoảng 14 đến 17 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp có vị trí 15,1 đến 16,1 độ Vĩ Bắc, 113,6 đến 114,6 độ Kinh Đông.
Hiện tại áp thấp còn yếu nên các dự báo còn rất khác nhau về cả cường độ lẫn quỹ đạo.
Khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới là có và sẽ hướng về phía quần đảo Hoàng Sa.
Sau đó là đảo Hải Nam Trung Quốc trong 24 đến 48 giờ tới.
Xa hơn nữa, áp thấp nhiệt đới có diễn biến rất phức tạp.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết trong 24 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít di chuyển và có khả năng mạnh thêm.